Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cũng cho biết, toàn thành phố có hơn 3.000 học sinh đã đăng ký nguyện vọng dự tuyển vào lớp 6 với chương trình thí điểm đào tạo song bằng Trung học cơ sở Quốc gia Việt Nam và Trung học quốc tế IGCSE.
Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo, về tuyển sinh chương trình đào tạo song bằng lớp 6, mỗi học sinh được đăng ký nguyện vọng vào hai trường theo thứ tự ưu tiên, trường nguyện vọng 1 và nguyện vọng 2.
Hiện toàn thành phố Hà Nội có 7 trường trung học cơ sở tuyển sinh lớp 6 hệ song bằng với 350 chỉ tiêu. Các trường đều tuyển sinh theo phương thức kiểm tra đánh giá năng lực. Mỗi học sinh thực hiện 2 bài kiểm tra, trong đó môn tiếng Anh gồm 2 phần, thi viết 45 phút và thi nghe 30 phút. Bài kiểm tra môn toán bằng tiếng Anh là 60 phút.
Lịch kiểm tra được áp dụng thống nhất vào ngày 23 tháng 7 năm 2020 tại các trường. Hội đồng tuyển sinh các trường sẽ căn cứ vào chỉ tiêu tuyển sinh, số học sinh dự tuyển, nguyện vọng và điểm kiểm tra của thí sinh để xây dựng phương án điểm chuẩn dự kiến.